Và cũng từ ngày hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời khi đi lại bằng máy bay và tàu hỏa.
Đối với hàng không, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu hành khách đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4, vùng phong tỏa hoặc xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Cần Thơ thì phải xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 trước khi lên máy bay.
Nếu không thuộc các trường hợp trên, hành khách cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, hai đã khỏi covid mười chín và ba là âm tính với sars cov hai.
Ngoài ra, mọi hành khách phải khai báo y tế, hoàn thành bản cam kết khi làm thủ tục hàng không.
Hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng nghi nhiễm.
Khi trở về nơi cư trú, hành khách chủ động thông báo với chính quyền địa phương, tự theo dõi sức khỏe và thực hiện theo quy định phòng dịch của từng địa phương.
Đối với đường sắt, hành khách đến từ vùng dịch cấp 4, vùng phong tỏa phải xét nghiệm trước khi lên tàu.
Hành khách có triệu chứng ho hay khó thở vẫn được lên tàu nếu đã xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép hành khách đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi COVID-19, đồng thời không đến từ vùng dịch cấp 4 thì sẽ được miễn xét nghiệm trước khi lên tàu.
đối với đường sắt hành khách đến từ vùng dịch cấp bốn vùng phong tỏa phải xét nghiệm trước khi lên tàu